Cũng là một địa phương chịu ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh và kéo dài.
Nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang giao động chỉ còn từ 8 đến 11 độ C, vùng núi chỉ khoảng từ 6 đến 10 độ C.
Thời tiết lạnh kéo dài đã khiến nhiều người dân địa phương phải nhập viện, trong đó chủ yếu là người già và trẻ em.
Trong những ngày qua, khoa nội tim mạch của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã tiếp nhận và điều trị cho số lượng bệnh nhân nhiều gần gấp đôi so với bình thường.
Hiện nay khoa đang tiếp nhận và điều trị cho 40 bệnh nhân.
Bệnh nhân chủ yếu mắc các chứng bệnh như cao huyết áp, suy tim, nhồi máu cơ tim, viêm cơ tim, đột quỵ.
Đa phần các bệnh nhân nhập viện điều trị trong những ngày gần đây đều ở trong tình trạng bệnh đã trở nên nặng hơn.
Trong mấy ngày gần đây, thời tiết ở Tuyên Quang thì thấy lạnh đột ngột và lạnh sâu.
Bệnh nhân vào viện, ra vào viện với một lưu lượng rất là lớn.
Đặc biệt là ở những người cao tuổi, ở trẻ em.
Cũng như là những bệnh nhân mà bệnh lý tim mạch, bệnh lý về hô hấp là gặp chủ yếu.
Ở những bệnh nhân mà già thì cái sức đề kháng kém nên là các cái bệnh lý về như viêm phổi, về bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Gia tăng những bệnh nhân hen phế quản như là bệnh lý mắc phải viêm nhiễm ở đường hô hấp là tăng cao.
Và những cái đường viêm nhiễm đấy nó cũng đẩn lên những cái bệnh lý mà đã có sẵn tiềm tàng của bệnh nhân.
Ví dụ như tăng huyết áp hoặc là suy tim nó lại càng tăng lên cái mức độ nặng hơn và để bắt buộc bệnh nhân phải nhập viện.
Trẻ em cũng là đối tượng dễ bị nhiễm bệnh do điều kiện thời tiết khắc nghiệt hiện nay.
Nên số lượng bệnh nhân ở khoa nhi của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang cũng đang tăng cao.
Với hàng trăm bệnh nhân đang nhập viện điều trị, bệnh nhân chủ yếu là trẻ em dưới 2 tháng tuổi.
Và thường mắc một số bệnh như tiêu chảy, nhiễm khuẩn đường hô hấp, viêm phổi.
Thời tiết lại thay đổi đột ngột quá, làm cháu khó thở, nên là em cho vào viện cấp cứu.
Vào đây bác sĩ thì chẩn đoán nghe tim phổi thì và đi chụp X quang.
Thì bác sĩ bảo là bị viêm phổi ạ.
Năm nay thì khí hậu nó lạnh kéo dài và cái độ nhiệt độ nó cũng xuống thấp hơn so với mọi năm.
Tình trạng nhập viện của các em bé nó không gia tăng cái tình trạng nhập viện.
Nhưng mà nó gia tăng cái tình trạng nhập viện bệnh nhân nặng.
Chủ yếu là gặp nhiều nhất là các cái bệnh về đường hô hấp.
Như là viêm phổi, viêm phế quản phổi.
Và các cái bệnh nhân về viêm đường.
Nhiễm khuẩn đường hô hấp trên, viêm mũi họng, viêm tai.
Khi có những dấu hiệu nặng như là sốt cao này, co giật này, hôn mê ly bì khó đánh thức.
Không ăn được, không uống được, hoặc là đi ỉa phân có máu mũi.
Thì phải đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế gần nhất.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, để bảo vệ sức khỏe của trẻ em và người cao tuổi.
Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt như hiện nay.
Các phụ huynh có con nhỏ và người cao tuổi cần quan tâm giữ gìn sức khỏe cho người thân.
Khi có dấu hiệu mắc bệnh, phải đưa bệnh nhân đến ngay các cơ sở y tế gần nhất.
Để khám và chữa bệnh, không tự ý mua thuốc điều trị.